Thưa quý vị, hiện nay việc xử lý rác thải ở nước ta đang là vấn đề nan giải.
Để xử lý rác, chúng ta đang sử dụng chủ yếu bằng phương pháp trôn lấp hay là đốt.
Nhưng chưa tận dụng được rác thải để lấy lợi ích.
Trước thực tế này, thì một doanh nghiệp khoa học và công nghệ tại Hà Nam.
Đã nghiên cứu và đưa vào sử dụng thành công dây chuyền tự động và chuyển hóa chất thải rắn thành năng lượng.
Đây là dây chuyền công nghệ xử lý rác để tạo ra năng lượng đầu tiên được khảo nghiệm thành công tại Hà Nam.
Do các kỹ sư công ty trách nhiệm hữu hạn thủy lực máy nghiên cứu chế tạo.
Qua thời gian khảo nghiệm vận hành công nghệ điện rác, xử lý rác thải tạo ga tổng hợp để phát điện rác.
Cho thấy rác đã được xử lý hết, không tồn đọng.
Dây chuyển khép kín, không tốn quỹ đất để trôn lấp.
Và không cần phải phân loại rác đầu nguồn.
Quá trình chuyển hóa rác thành khí tổng hợp không phát sinh mùi, nước, ổn định và an toàn trong suốt quá trình vận hành.
Công nghệ của chúng tôi thì chúng tôi không có đốt mà chúng tôi nhiệt hóa.
Chúng tôi tạo thành khí ga và chúng tôi sử dụng khí ga đó chạy trực tiếp vào các động cơ đốt trong.
Và như vậy thì cái hiệu suất mà từ cái vật chất, tức là từ rác, nó sẽ cao hơn rất nhiều.
Không bị tổn thất qua lò đốt, qua những cái nước phải đun sôi hay là tổn thất qua tuốc bin.
Một điều tôi muốn nói ở đây là khi ứng dụng công nghệ này thì bởi vì chúng tôi không đốt cho nên là không có ống khói.
Đồng nghĩa việc là chúng tôi không có xả thải.
với công nghệ này rác đầu vào sẽ được cắt nhỏ rồi chuyển lên băng chuyển và tách riêng biệt ra thành hai dòng vật chất
Đầu vào sẽ được cắt nhỏ rồi chuyển lên băng chuyền và tách riêng biệt ra thành hai dòng vật chất.
Dòng vật chất thứ nhất là hữu cơ mô mềm và nước.
Đây chính là những tác nhân phân hủy sinh học rất nhanh, gây ra ruồi, muỗi, mùi, nước rỉ rác.
Dòng vật chất này được chuyển xuống hầm biogas để sản xuất khí metan.
Dòng vật chất thứ hai là sơ bã rác được trộn với đất, cát, đá, sắt ni lông, đưa vào nhiệt hóa để sinh ra khí tổng hợp.
Sản phẩm cuối cùng của quá trình này là phát điện.
Ngoài ra, công nghệ này còn có một số tính năng khác vượt trội như tỷ lệ tự động hóa trên dây chuyền phân loại rác cao nên sử dụng ít lao động.
Hiệu suất phát điện cao, điện tiêu thụ cho dây chuyển thấp, phần điện thương phẩm còn lại có thể giúp cải thiện hiệu quả chi phí đầu tư.
Thứ nhất là các thiết bị nó được chế tạo trong nước.
Thứ hai là rất dễ sửa chữa và bảo dưỡng, bảo hành bảo dưỡng.
Thứ ba là trong suốt cả một cái quá trình ban hành như vậy.
Chúng tôi không sử dụng công nhân tiếp xúc trực tiếp với rác, hoàn toàn là thiết bị tự động.
Dây chuyền ngắn gọn, sử dụng ít diện tích và cái tính hiệu quả của nó khi mà phát điện là được tận dụng hết cái giá trị nhiệt lượng mà như là kilocalo trên 1 kg hoặc trên 1 tấn rác thải.
Được tận dụng để chuyển hóa thành năng lượng điện.
Công việc hàng ngày của các kỹ.
Kỹ sư trong căn phòng này là theo dõi quá trình xử lý rác thông qua hệ thống máy tính.
Tại đây, mọi quy trình từ tiếp nhận rác đầu nguồn đến việc đưa vào xử lý qua các khâu đều được tiến hành tự động.
Theo tính toán, mỗi tấn rác qua xử lý, chuyển hóa thành năng lượng sẽ tái tạo 200 kwh điện năng.
Được biết, quá trình trải nghiệm công nghệ này, doanh nghiệp đã làm trên thực tiễn từ năm 2019.
Trong đợt chạy khảo nghiệm vào cuối năm 2019.
Đơn vị đã tiếp nhận và xử lý sạch 208 tấn rác thải rắn không phân loại.
Do công ty môi trường đô thị Hà Nam cung cấp.
Sau đó dùng để đấu điện chiếu sáng cho khu công nghiệp Đồng Văn 1 trong 7 ngày liên tục.
Là tiên tiến và hiện đại. Cái nguồn điện được phát ra rất là ổn định và chúng tôi cùng với doanh nghiệp đưa cái nguồn điện từ sim rác ra để đưa lên hòa vào cái điện lưới chiếu sáng của toàn bộ công nghiệp. Trong 7 cái ngày.
Được biết, hiện công nghệ này đã và đang được triển khai tại một số địa phương trong nước, đem lại lợi ích lớn.
Đặc biệt là trong xử lý chất thải rắn vốn là bài toán khó và chưa có lời giải.
Từ thực tế trên, có thể thấy việc hỗ trợ hoàn thiện công nghệ điện rác.
Không chỉ mang đến giải pháp vượt trội trong vấn đề xử lý rác thải tại Việt Nam.
Mà trong tương lai còn có thể đẩy mạnh phát triển ngành cơ khí, xuất khẩu công nghệ.